tuy nhiên thực tế vẫn cho thấy nhiều hợp tác xã vẫn ỉ lại trong trở hỗ trợ của nhà nước
bộ máy quản lý nhà nước về kinh tế hợp tác hợp tác xã còn trồng chéo

phân công cán bộ theo dõi thẩm định hợp tác xã theo địa bàn cử cán bộ tư vấn thành lập mới hợp tác xã

đẩy mạnh xúc tiến thương mại và tăng cường công tác tuyên truyền

để giải bài toán nguyên liệu giải pháp tối ưu là buộc phải tạm thời đóng cửa một nhà máy
Xuất gắn với chuỗi giá trị, đẩy mạnh xúc tiến thương mại và tăng cường công tác tuyên truyền. Mới đây, công ty cổ phần mía đường Cần Thơ Casuco tuyên bố đóng cửa nhà máy đường tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, khiến cho người trồng mía tại địa phương này hết sức hoang mang lo lắng về việc không có nơi tiêu thụ mía. Trước phản ứng của người dân, nhà máy đã cam kết sẽ thu mua hết số mía cho người dân. Theo báo cáo của Công ty Cổ phần Mía đường Cần Thơ Casuco, niên vụ năm 2018-2019, công ty chỉ ép được gần 591.000 tấn mía, giảm gần 38%, sản lượng mía ép giảm hơn 37% và lượng đường thu được hơn 50.500 tấn, giảm 43,5% so với niên vụ trước. Dự báo trong thời gian tới sẽ thiếu nguyên liệu ép mía vì diện tích hiện giảm chỉ còn hơn 6.000 hecta, tương đương khoảng 400.000 tấn mía nguyên liệu. Để giải bài toán nguyên liệu, giải pháp tối ưu là buộc phải tạm thời.
Casuco cam kết sẽ không để một cây mía nào của người dân bị bỏ lại. Chúng tôi cam kết là chúng tôi mua hết, mua sạch mía của người nông dân làm ra, không có cái chuyện để một cây mía ngoài đồng.
Chúng tôi cam kết với nông dân như vậy.
Và cái thời gian thu hoạch là đảm bảo đúng chu kỳ của cây mía chín, chứ không để quá cái thời gian thu hoạch, ảnh hưởng đến tức là cái chất lượng mía.
Là người nông dân ký hợp đồng hay không ký hợp đồng thì chúng tôi đều bao tiêu hết.
Ký hợp đồng chúng tôi cũng mua và không ký hợp đồng, khi ký hợp đồng thì chúng tôi cũng phải mua.
Ngoài cam kết thu mua hết mía của người nông dân, công ty cổ phần mía đường Cần Thơ Casuco cũng cam kết với giá bao tiêu hiện nay là 700 đồng một kg.
Công ty sẽ mua cao hơn nếu giá đường tăng và sẽ không mua thấp hơn nếu giá đường giảm để người nông dân bảo đảm vẫn có lợi nhuận.
Thưa quý vị, với tốc độ đô thị hóa ngày càng nhanh, khiến cho thành phố Hồ Chí Minh đứng trước thách thức ứng phó với hiện tượng đảo nhiệt đô thị.
Được hiểu là một khu vực đô thị ấm hơn đáng kể so với các khu vực ngoại ô xung quanh.
Đây là nhận định được các chuyên gia về môi trường tại tp hcm chỉ ra trong hội thảo khoa học gần đây.
Tại khu vực trung tâm thành.
Phố đang có nhiệt độ cao hơn những vùng xung quanh với nền nhiệt có khi lên đến 50 độ C, thường diễn ra cao điểm từ 12 giờ đến 14 giờ.
Các chuyên gia đánh giá việc tăng nhiệt độ báo động của thành phố Hồ Chí Minh, nguyên nhân được chỉ ra là do nhiệt độ bề mặt của đô thị tăng cao bởi nhiều yếu tố như.
Tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ, lượng người nhập cư đến thành phố đông kéo theo chuyển đổi mục đích sử dụng đất, làm giảm mảng xanh đô thị bị thu hẹp.
Để ứng phó với hiện tượng đảo nhiệt, hiện Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng hệ thống tích hợp quản lý dữ liệu, phân tích thông tin nhiệt độ đô thị.
Để người dân có thể theo dõi giám sát, từ đó nâng cao ý thức cộng đồng trong bảo vệ cây xanh, bảo vệ môi trường sống.
Hoặc nhân rộng phát triển mảng xanh tại các tòa nhà cao tầng, khu dân cư, xa hơn tiến tới hạn chế sử dụng phương tiện cá nhân, giảm lượng khí thải ra môi trường.
Bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố Hải Phòng đang diễn biến phức tạp, số ca bệnh liên tục tăng cao trong những ngày vừa qua.
Quận Ngô Quyền là địa phương xuất hiện bệnh sốt xuất huyết đầu tiên và ghi nhận số ca mắc cao nhiều hơn so với các quận huyện khác.
Trước tình hình này, thành phố Hải Phòng đã có nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết nhằm hạn chế dịch gia tăng.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Hải Phòng, tính đến nay, toàn thành phố ghi nhận 142 ca sốt xuất huyết.
Xuất hiện ở cả 13 quận, huyện, trừ quận Dương Kinh và huyện đảo Bạch Long Vĩ chưa ghi nhận ca bệnh, tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm ngoái. Biểu hiện bệnh nhân vào thì bệnh nhân có sốt, xuất huyết dưới da là chủ yếu. Một số trường hợp thì có xuất huyết niêm mạc, như chảy máu cam hoặc chảy máu chân răng. Thế có một bệnh nhân thì xuất huyết tiêu hóa, chuyển đến bệnh viện Từ Liệt. Đến hiện tại bây giờ thì ghi nhận những ca sốt xuất huyết ở xung quanh cái chợ đó, ví dụ như ở đường Phạm Minh Đức cũng có, rồi là ngõ 27 Lê Lợi cũng có những bệnh nhân sốt xuất huyết vào bệnh viện Ngô Quyền điều trị.
Những ngày qua, công tác xử lý môi trường nơi có bệnh nhân sốt xuất huyết đã được ngành y tế thành phố Hải Phòng tích cực triển khai.
Tại nhiều khu dân cư có dịch như phường Máy Tơ, Gia Viên, Đằng Giang, Cầu Tre, quận Ngô Quyền đã được phun hóa chất diệt muỗi, diệt ổ dịch đúng kỹ thuật theo chỉ định của ngành y tế.
Ngày hôm nay thì chúng tôi đi 4 tổ xuống tận các cái hộ gia đình từng.
Người dân đều được chúng tôi hướng dẫn cách phòng chống sốt xuất huyết.
Và cụ thể là chúng tôi đã hướng dẫn người dân thứ nhất là không để cho muỗi sinh sản, diệt long quăng bọ gậy.
Ngành y tế Hải Phòng cũng đã tăng cường chỉ đạo, hướng dẫn các hoạt động phòng chống dịch bệnh tại cộng đồng, tăng cường tiến hành phun hóa chất diệt lăng quăng, bọ gậy và diệt muỗi.
Phát hiện sớm các trường hợp bệnh để tiến hành xử lý ổ dịch kịp thời.
Phối hợp với các ngành, các cấp đẩy mạnh tuyên truyền, tập huấn, hướng dẫn người dân các biện pháp ngăn ngừa dịch bệnh sốt xuất huyết.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi đang lây lan nhanh ra hầu hết các xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Mỗi ngày, trung bình có thêm từ 30 đến 40 ổ dịch mới xuất hiện tại các huyện thành thị.
Thống kê cho thấy số lượng lợn bị tiêu hủy vẫn liên tục tăng.
Không chỉ riêng Phú Thọ mà nhiều địa phương trên cả nước cũng đang bị dịch tả lợn châu Phi.
Đang có những diễn biến hết sức phức tạp, ảnh hưởng trực tiếp đến người chăn nuôi.
Nguyên nhân phát tán dịch bệnh ra diện rộng được cho là do có nhiều hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Việc áp dụng các biện pháp an toàn sinh học chưa đồng bộ.
Khi có lợn ốm, người chăn nuôi mời cán bộ thú y đến điều trị trước, không báo với chính quyền địa phương.
Và các cơ quan chuyên môn nên dịch bệnh rất khó kiểm soát triệt để.
Mặt khác, công tác quản lý buôn bán lợn giống, quản lý lợn đực giống phối trực tiếp.
Quản lý các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ, kinh doanh sản phẩm thịt tại các chợ.
Và đội ngũ hành nghề thú y tại cơ sở còn hạn chế, bất cập.
Nắng nóng khiến số lợn chết nhanh bị phân hủy, gây ảnh hưởng đến môi trường.
Theo báo cáo của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Thọ.
Đến nay số lợn tiêu hủy tại các xã công bố dịch là khoảng 25 con.
Với tổng trọng lượng lên đến 1.500 tấn.
Tại Hà Nam, dịch tả lợn châu Phi cũng đang diễn biến phức tạp, chưa có dấu hiệu giảm.
Những ngày gần đây, trung bình mỗi ngày toàn tỉnh phải tiêu hủy từ 700 đến 800 con lợn do tả lợn châu Phi.
Toàn tỉnh Hà Nam đã sử dụng hơn 41.400 lít hóa chất và gần 2.300 tấn vôi bột.
Để tiêu độc khử trùng chuồng trại, môi trường vùng dịch.
Các hộ chăn nuôi cùng với ngành nông nghiệp và các đơn vị liên quan của tỉnh Hà Nam.
Đang tích cực triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch.
Cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền để các hộ chăn nuôi chủ động phòng dịch.
Tỉnh Hà Nam đã áp dụng công khai và minh bạch cơ chế hỗ trợ tiêu hủy lợn bệnh theo quy định.
Góp phần giảm thiệt hại về kinh tế, ổn định tình hình phát triển chăn nuôi.
Còn tại Lâm Đồng, tính đến ngày 11 tháng 7, toàn tỉnh có 7 huyện, thành phố đã xuất hiện các ổ dịch tả lợn châu Phi.
Với số lợn mắc bệnh gần 6 con.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy 5.850 con với trọng lượng gần 600 tấn.
Trước tình hình đó, tỉnh Lâm Đồng đã áp dụng nhiều biện pháp nghiêm ngặt phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên toàn địa bàn.
Trong đó tuyên truyền khuyến cáo người dân về mức độ lây lan của dịch, biện pháp phòng chống dịch.
Thành lập chốt kiểm dịch để kiểm soát dịch, hạn chế tình trạng dịch bệnh lây lan.
Phun thuốc tiêu độc khử trùng các trang trại, cơ sở chăn nuôi nơi có nguy cơ lây nhiễm cao.
Bên cạnh đó, tuyên truyền khuyến cáo người dân tạm thời không nên tăng đàn.
Tái đàn lợn trong thời điểm các ổ dịch đang có chiều hướng lây lan phức tạp.
Yên Bái cũng là một trong những địa phương có dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp.
Tính đến ngày 11 tháng 7, dịch tả lợn châu Phi đã phát sinh tại 9 trên 9 huyện, thị xã, thành phố.
Tổng số lợn mắc bệnh, chết và tiêu hủy hơn 5.600 con với trọng lượng hơn 261 tấn.
Tỉnh đã thành lập 3 đoàn kiểm tra, đôn đốc thực hiện phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Kiểm tra, đánh giá kết quả hỗ trợ tiêm phòng gia súc trên địa bàn tỉnh.
Xác định rõ nguyên nhân và những bất cập trong thực hiện chính sách.
Hướng dẫn cụ thể nội dung hỗ trợ tiêm phòng sử dụng từ nguồn 30A đối với huyện Mù Cang Chải.
Và huyện Trạm Tấu để triển khai tiêm phòng bảo đảm hoàn thành kế hoạch.
Liên tiếp trong thời gian gần đây, nhiều địa phương đã phát hiện và bắt giữ nhiều vụ buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mới đây nhất, lực lượng trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu, Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng vận chuyển hai bánh heroin và 1 kg ma túy dạng đá bằng ô tô.
Theo đó, vào khoảng 23 h ngày chín tháng 7, tổ công tác thuộc trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 29A 51572 di chuyển theo hướng Vinh Hà Nội.
Phát hiện hai bánh heroin và 1 kg ma túy dạng đá.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận là Nguyễn Phú Nghiên sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Xuân Tảo, huyện Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Và Nguyễn Doãn Huấn, sinh năm 1969, trú tại xã Thanh Khai, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Hiện các đối tượng và tang vật đã được bàn giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Nghệ An để tiếp tục mở rộng điều tra.
Ngày 11 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với bốn bị cáo Phạm Thị Miến, Phạm Bá Tuần, Đinh Xuân Do, Lường Thị Chắc.
Cùng chú tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng tại tòa, vào ngày 27 tháng 2 năm 2018, các đối tượng sang Lào mua ma túy về bán kiếm lời.
Đến ngày 8 tháng 3 năm 2018, khi đang trên đường đi, các đối tượng đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với công an huyện Mai Châu phát hiện, bắt quả tang cùng toàn bộ tang vật là 249,67 gram ma túy tổng hợp dạng đá.
Sau khi xem xét toàn diện nội dung vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Thị Miến 21 năm tù, Phạm Bá Tuần 21 năm tù, Đinh Xuân Do 18 năm tù, Lường Thị Chắc 17 năm tù.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ điều tra ngân hàng Đức Deutsche Bank liên quan đến quỹ đầu tư 1MDB.
Hàng chục triệu trẻ em thế giới không được đến trường.
Liên quan đến căng thẳng tại vùng Vịnh, Iran vừa tuyên bố Anh và Mỹ sẽ phải hối hận khi giam giữ một tàu chở dầu của Tehran.
Hãng tin Tasnim của Iran dẫn lời chuẩn đô đốc Ali Fazavi tuyên bố Anh và Mỹ đã dại dột khi giam giữ một tàu chở dầu của Tehran.
Theo ông Fazavi, đây là con tàu mà Iran thuê để chở hàng. Hành động trả đũa của Iran sẽ sớm được công bố.
Quan hệ giữa Iran và Anh căng thẳng sau khi lực lượng thủy quân lục chiến Hoàng gia Anh hôm 4 tháng 7 bắt giữ tàu chở dầu Grace 1.
Treo cờ Panama cùng 2 triệu thùng dầu của Iran với cáo buộc tàu này vận chuyển dầu tới Syria, vi phạm lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu EU. Anh hiện chưa nêu rõ tại sao họ biết con tàu đang trên đường tới Syria.
Trong khi đó, các hãng tin Trung Đông cho biết Syria không có bất cứ cảng biển nào còn hoạt động đủ sức đón tàu cỡ lớn như.
Năng ngân hàng Đức này vi phạm luật tài chính nước ngoài trong các giao dịch với quỹ.
Đầu tư nhà nước 1 MDB nhiều bê bối của Malaysia.
Theo tờ Wall Street Journal, Bộ Tư pháp Mỹ hiện điều tra xem liệu ngân hàng Đức có vi phạm luật.
Tham nhũng nước ngoài hay luật chống rửa tiền thông qua các giao dịch với 1MDB hay không.
Các công tố viên cũng đang xem xét vai trò của đối tượng Tan Bunki, người từng đảm nhiệm vị trí.
Quản lý dịch vụ ngân hàng của Deutsche Bank đối với các thể chế tài chính ở châu Á Thái Bình Dương.
Hiện Deutsche Bank khẳng định sẽ hợp tác đầy đủ với cơ quan điều tra, cho rằng ngân hàng này đã bị.
Quỹ 1MDB lừa dối. 1MDB là quỹ đầu tư nhà nước do cựu Thủ tướng Malaysia Najib Razak sáng lập.
Năm 2009 với mục tiêu phục vụ phát triển kinh tế xã hội. Tuy nhiên, ông Najib hiện bị cáo buộc đã.
Để thất thoát hàng tỷ đô la Mỹ trong các giao dịch với nước ngoài thông qua quỹ 1MDB.
Theo báo cáo giám sát giáo dục toàn cầu của UNESCO mới đây cho thấy, thế giới đang dần khó.
Đạt được những mục tiêu phát triển bền vững, trong đó có cam kết đến năm 2030 sẽ bảo đảm phổ cập.
Giáo dục tiểu học và trung học cơ sở cho tất cả các trẻ em.
Cụ thể, UNESCO cảnh báo nếu không triển khai hành động khẩn cấp đến năm hai nghìn.
Cứ 6 trẻ em sẽ có một trẻ không được đến trường. Điều này tương đương với khoảng 40% trẻ em.
Trên toàn thế giới, trong đó gần 50% trẻ em sinh sống trong khu vực châu Phi, cận Sahara.
Sẽ không thể hoàn thành chương trình giáo dục trung học cơ sở.
Theo các chuyên gia của UNESCO, điều cần thiết lúc này là khắc phục tình trạng tiếp cận giáo dục cho trẻ.
Nhất là khi giáo dục là mối quan tâm toàn cầu.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.